Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt tổng cộng 24 năm tù đối với 4 bị cáo về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đây là vụ án đầu tiên ở nước ta được đưa ra xét xử vụ án liên quan đến chống khai thác bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 8 năm 2022, sau khi chuộc hai chiếc tàu bị lực lượng chức năng Malaysia bắt giữ về hành vi khai thác hải sản trái phép.
Trần Văn Luyến là chủ tàu đã bàn bạc với Trần Minh Tâm liên hệ với một cán bộ đăng kiểm thay đổi số hiệu mới cho cặp tàu nói trên.
Sau đó Luyến đã thuê hai bị cáo còn lại và rủ hơn 20 người khác điều khiển tàu đến vùng biển Malaysia và Indonesia khai thác hải sản trái phép.
Với thủ đoạn cũ là tắt thiết bị hành trình và xóa số cuối của tàu.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Luyến 8 năm tù, hai bị cáo Dũng và Tâm mỗi bị cáo 7 năm tù, bị cáo Nhật 1 năm tù cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo luyến tám năm tù hai bị cáo nhật một năm tù bị cáo nhật một năm tù bị cáo nhật một năm tù bị cáo nhật một năm tù